Lúc 2 giờ sáng nay ngày 1 tháng 11, tàu cảnh sát biển 3005 hải đội 102 đã đưa 12 thuyền viên tàu Thành Công 999 bị nạn trên biển ngày 31 tháng 10 cập cảng Hòn La an toàn.
Đến 7 giờ, công tác bàn giao các thuyền viên giữa Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và đồn biên phòng Ròn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã hoàn tất.
Trước đó lúc 13 h 40 phút ngày 31 tháng 10, nhận được thông tin tàu hàng Thành Công 999 bị chìm tại khu vực ngoài cảng Sơn Dương, Hà Tĩnh 2 hải lý.
Lãnh đạo vùng cảnh sát biển 1 đã lệnh cho tàu cảnh sát biển 3005 đang trực tại Hòn La, Quảng Bình khẩn trương lên đường tìm kiếm cứu nạn.
đến mười chín giờ cùng ngày tàu cảnh sát biển ba nghìn năm đã tìm kiếm và vớt được mười hai trong tổng số mười ba thuyền viên tàu thành công chín trăm chín mươi chín
Các nạn nhân cho biết tàu Thành Công 999 gồm 13 người đang chở hàng từ cảng Sơn Dương về Thanh Hóa.
Khi ra khỏi cảng Sơn Dương 2 hải lý thì gặp sóng cấp 6 giật cấp 7, tàu bị vỡ mạn và chìm xuống biển.
Tàu cảnh sát biển 3005 đã chăm sóc y tế, động viên tinh thần, cung cấp nhu yếu phẩm cho thuyền viên.
Các nạn nhân đã qua cơn hoảng loạn tinh thần.
Thuyền viên còn lại của tàu chưa tìm thấy là Nguyễn Thành Định, sinh năm 1998.
Quê xã Hải Xuân, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Vùng cảnh sát biển 1 đang chỉ đạo sát sao tàu cảnh sát biển 3005 tăng cường quan sát, tiếp tục tìm kiếm nạn nhân kịp thời.